Thưa quý vị.
Các tòa nhà, các khu trung cư muốn được đưa vào sử dụng thì phải vượt qua được khâu nghiệm thu phòng cháy chữa cháy.
Thế nhưng tại Hà Nội hiện nay vẫn còn nhiều khu trung cư cao tầng vẫn chưa được nghiệm thu phòng cháy chữa cháy.
Và đã gây ra rất nhiều tình trạng nguy hiểm tại các khu trung cư cao tầng hiện nay.
Vâng, đúng vậy thưa chị Mỹ Linh.
Rõ ràng rằng các chủ đầu tư đã bỏ qua khâu nghiệm thu phòng cháy chữa cháy và đưa người dân vào sử dụng trước khi nghiệm thu.
Thưa quý vị, phòng cháy chữa cháy rồi đưa vào sử dụng là một khâu đảm bảo an toàn cho người dân sử dụng.
Và chủ đầu tư bàn giao nhà cho dân cư theo đúng tiến độ trong cam kết.
Trong khi các hạng mục an toàn cần bảo đảm tính pháp lý thì lại bị phớt lờ.
Đây là nghịch lý đã tồn tại ở nhiều nơi nhưng chưa được giải quyết triệt đề.
Được bàn giao cho cư dân đã gần chục năm.
thế nhưng đến nay tòa trung cư này vẫn chưa được giải quyết
Được nghiệm thu phòng cháy chữa cháy.
Từng ấy thời gian, hơn 200 hộ dân sinh sống tại đây luôn trong trạng thái lo sợ.
Bởi nếu có xảy ra cháy thì thiết bị báo cháy trong tòa nhà cũng không hoạt động.
Mất an toàn là vậy, nhưng chủ đầu tư lại thờ ơ nên tình trạng này cứ kéo dài năm này qua năm khác.
Dân chúng tôi rất là băn khoăn và lo lắng về cái phòng cháy chữa cháy này.
Nếu một khi có mà không phải là không có cái trường hợp ở chung cư đã xảy ra cháy.
Rất nhiều chung cư đã xảy ra hỏa hoạn như thế.
Cho nên dân chúng tôi lúc nào cũng như người nằm trong đống lửa vì chưa có nghiệm thu phòng cháy chữa cháy.
Lo lắng cho vấn đề an toàn cháy nổ trong trung cư.
Các hộ dân đã nhiều lần kiến nghị đến chủ đầu tư là công ty trách nhiệm hữu hạn Thăng Long yêu cầu khẩn trương khắc phục tình trạng trên.
Nhưng đến nay vẫn chưa được giải quyết.
Được biết, quận Cầu Giấy đã 7 lần ra quyết định xử phạt liên quan đến bảo đảm phòng cháy chữa cháy tòa nhà này.
Nhưng chủ đầu tư vẫn cố tình phớt lờ.
Người dân cái này thì tất nhiên là rất bức xúc mà rất là lo lắng.
Nhưng bản thân người dân cũng không làm gì hơn được mà đã làm cái đơn kêu cứu lên gửi lên các cấp chính quyền.
Và mong muốn là các cấp chính quyền quan tâm giải quyết cho người dân.
Trên địa bàn quận Cầu Giấy, hiện nay vẫn còn tồn tại nhiều trung cư chưa được nghiệm thu phòng cháy chữa cháy.
Nhưng đã giao nhà để dân về ở.
Việc chậm trễ này hầu hết xuất phát từ phía chủ đầu tư không thực hiện đúng theo thiết kế được phê duyệt.
Hoặc tự ý chuyển đổi công năng các hạng mục liên quan đến phòng cháy chữa cháy trong tòa nhà.
Trách nhiệm chính tôi nghĩ là chủ đầu tư.
Ngoài ra thì cũng có trách nhiệm của các cơ quan quản lý phải có cái thông báo rõ ràng.
Khi mà tòa nhà này đưa vào sử dụng rồi chưa được nghiệm thu phòng cháy phải.
Thông báo dán ở cửa như băng rôn tòa nhà chưa được nghiệm thu phòng cháy chữa cháy.
Để cho người dân biết được như thế, mặc dù có thể có người biết có người không.
Thì nên có thông báo dán luôn ở các cái tòa nhà chung cư đấy chưa nghiệm thu phòng cháy.
Tòa nhà chưa nghiệm thu phòng cháy để cho người dân biết.
Và tiếp tục đấu tranh với chủ đầu tư.
Bắt buộc chủ đầu tư phải thực hiện các điều kiện phòng cháy.
Để đảm bảo an toàn cho mình vào đấy ở và làm việc.
Để dẫn đến tình trạng trên.
Ngoài việc chủ đầu tư chây ý hoàn thiện nghiệm thu phòng cháy chữa cháy.
Thì việc kiểm tra quản lý vấn đề này.
Vẫn còn nhiều bất cập.
Theo thống kê của Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an tp Hà Nội.
Toàn thành phố hiện có hơn 1.000 trung cư, nhà cao tầng.
Đang hoạt động thuộc diện quản lý nhà nước.
Về phòng cháy chữa cháy.
Với số lượng trung cư lớn như vậy.
Làm sao để siết chặt quản lý an toàn phòng cháy chữa cháy?
Cũng là bài toán nan giải.
Trong 9 tháng đầu năm nay.
Lực lượng chức năng công an thành phố Hà Nội.
Đã tiến hành kiểm tra hầu hết các trung cư trên địa bàn.
Chỉ tính riêng.
Quý 3 đã có hơn 1.150 lượt.
Cơ sở trung cư bị kiểm tra.
Trong đó có 57 trường hợp bị xử phạt hành chính.
với số tiền trên 500 triệu đồng.
Việc xử phạt tập trung vào những trung cư.
Đã đưa vào sử dụng một thời gian dài.
Nhưng vẫn chưa nghiệm thu phòng cháy chữa cháy.
Đối với các tòa nhà chung cư.
Nói riêng mà chưa được nghiệm thu phòng cháy chữa cháy.
Mà đã cho dân vào ở.
Trách nhiệm chính là chủ đầu tư.
Thứ hai là cũng là một phần trách nhiệm.
Của những cư dân mà đã.

Khi biết được cái điều kiện không an toàn phòng cháy cháy.
Mà vẫn vào ở.
Do cái nhận nhà chỉ quan tâm đến nhận.
Người ta bàn giao cho xong.
Và không đọc cái hợp đồng.
Không hỏi han với tình hình cháy nổ.
Phức tạp hiện nay thì không hỏi đã có nghiệm thu phòng cháy chưa.
Rất nhiều lý do khác nhau.
Có thể người dân bảo là tôi không biết.
Tôi không được phổ biến.
Nhưng rất nhiều những cái chủ căn hộ.
Là người hiểu biết pháp luật.
Vẫn vào ở bình thường.
Khi mà chưa nghiệm thu phòng cháy.
chứ không phải không biết
các tòa nhà trung cư
Theo quy định của pháp luật.
Chủ đầu tư phải có trách nhiệm.
Cung cấp hồ sơ thiết kế.
Thẩm duyệt, thẩm định về phòng cháy chữa cháy.
Giấy phép xây dựng khi bàn giao nhà cho cư dân.
Nhưng trên thực tế.
Nhiều hộ dân do nhu cầu bức thiết.
Về nhà ở nên đã dễ dàng.
Bỏ qua những thủ tục pháp lý này.
Dù biết không bảo đảm an toàn về phòng cháy chữa cháy.
Có những công trình mà dân vào ở rồi.
Có khi cả năm rồi.
Nhưng mà phòng cháy chữa cháy.
Vẫn chưa nghiệm thu.
Thì như thế là chủ đầu tư như thế là.
Không đúng. Và người dân tăng ta.
Thì ở như thế cũng là liều.
Chẳng qua là vì nhu cầu cuộc sống.
Mà người ta phải vào ở thôi.
Nguyên nhân chủ yếu khiến nghiệm thu phòng cháy chữa cháy.
Chậm trễ là do chủ đầu tư tự ý.
Điều chỉnh thiết kế.
Thi công sai so với thiết kế được duyệt.
Lựa chọn lắp đặt các hệ thống.
Thiết bị phòng cháy chữa cháy không đồng bộ.
Kém chất lượng dẫn đến hệ thống không hoạt động.
Theo đúng chức năng nên chưa đủ điều kiện.
Để được nghiệm thu.
Cái hành vi đưa nhà.
Công trình vào hoạt động.
Sử dụng khi chưa tổ chức.
Nghiệm thu về phòng cháy cháy.
Sẽ bị phạt tiền từ 30 triệu đồng.
Đến 50 triệu đồng.
Đối với cá nhân, tổ chức là gấp đôi.
Các hộ dân sinh sống.
Kinh doanh tại đây cũng phải rời đi.
Thực tế này thì cũng đặt ra.
Một số bất cập trong quá trình xử lý.
Và để đối phó.
Với cái tình trạng trên thì rất cần.
Sự quan tâm vào cuộc.
Của các cấp các ngành.
Triển khai biện pháp đồng bộ.
Có thể nói là mạnh tay.
Đối với chủ đầu tư vi phạm.
Với tốc độ đô thị hóa nhanh.
Như hiện nay thì chắc chắn vẫn sẽ có.
Nhiều trung cư, nhà cao tầng mọc lên.
Nếu không có chế tài xử phạt đủ mạnh.
Thì rất dễ khiến cho các chủ đầu tư.
Nhờn luật bởi mức xử phạt liên quan.
Đến phòng cháy chữa cháy hiện nay.
Chưa thực sự đủ sức gian đe.
Và người dân sẽ luôn phải sống trong lo lắng.
Bất an khi mà nguy cơ mất an toàn.
Phòng cháy chữa cháy có thể xảy ra.
Bất cứ lúc nào mà không có biện pháp khắc phục.